Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã phối hợp với Hội Truyền nhiễm Việt Nam, Hội Y khoa Lâm sàng HIV/AIDS Việt Nam và các đơn vị liên quan tổ chức hội nghị toàn quốc về bệnh truyền nhiễm và HIV/AIDS năm 2000.
Tại hội nghị, đã có 61 báo cáo tham luận đề cập đến các chuyên đề về bệnh truyền nhiễm ở người lớn và trẻ em, viêm gan virus và xơ gan, chuyên đề về HIV/AIDS, kháng sinh và kháng kháng sinh, sốt xuất huyết, bệnh lý ký sinh trùng, một số kỹ thuật mới trong chẩn đoán và điều trị bệnh truyền nhiễm, chẩn đoán và điều trị một số bệnh ký sinh trùng thường gặp.
Hội nghị này là cơ hội để các nhà khoa học, quản lý, các cán bộ y tế cùng chia sẻ những kết quả nghiên cứu, kinh nghiệm, cập nhật kiến thức mới về giám sát, điều trị các bệnh truyền nhiễm, HIV/AIDS, y học nhiệt đới và ký sinh trùng, cũng như các khó khăn tồn tại trong quá trình triển khai các hoạt động phòng chống bệnh truyền nhiễm.